Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam, một đất nước có trên 2.300 km bờ biển.
Những năm qua, biến đổi khí hậu với những hình thái thời tiết cực đoan đã khiến cho nước biển ngày càng lấn sâu vào đất liền.
Trong đó, đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa của cả nước là nơi chịu tác động nặng nề nhất.
Những năm gần đây, các tỉnh ven biển vùng đồng bằng sông Cửu Long liên tục phải đối mặt với tình trạng nước mặn xâm nhập sâu vào nội đồng trong mùa khô và nước ngập do triều cường vào mùa mưa.
Do nước dâng, tình trạng sạt lở bờ sông và bờ biển đã và đang diễn ra khốc liệt, làm ảnh hưởng trực tiếp đến kế sinh nhai của người dân.
Đây là hình ảnh sau vụ sạt lở tại xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang, khiến 6 căn nhà bị sụp xuống kênh cùng lúc ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Không riêng gì tỉnh An Giang, hiện nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, tình trạng sạt lở có xu thế gia tăng cả về phạm vi và quy mô.
Theo thống kê sơ bộ, trung bình mỗi năm tình trạng sạt lở làm mất khoảng 500 hecta đất, gây ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của nhiều hộ dân khu vực này. Thì nói chung là hồi đó giờ thì hồi bể tới giờ thì nó bể bà con thất thoát nhiều lắm, giữ bể liền liền luôn rồi sao chịu nổi. Đắp thì đắp bằng sáng mà nó chịu không nổi.
Nếu mà nhà nước mà cho đầu tư mà làm cái bờ kè được thì chắc ở đây sống đỡ đỡ được, còn không có thì chắc chịu không nổi.
Tỉnh Cà Mau có 150 km chiều dài bờ biển, thì hiện nay toàn tuyến này luôn bị triều cường, sóng dữ, gây nên tình trạng sạt lở.
Tại khu vực kênh 5 Oro của xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, triều cường và sóng dữ đã nuốt chửng con đường nông thôn của người dân.
Sạt lở nhiều cây rừng phòng hộ ven biển với tổng chiều dài hơn 2 km.
Gần đó là khu vực vàm xoáy của xã Đất Mũi, sóng dữ đã cuốn mất nhiều đai rừng ven biển, làm nhiều nhà dân bị hư hỏng nặng.
Trên địa bàn ven biển Rạch Gốc của huyện Ngọc Hiển, rất nhiều cây rừng đã bị sóng biển xô ngã.
Toàn bộ thân cây và gốc cây đã bị trôi giạt vào bờ, nằm ngổn ngang hỗn độn.
Tình trạng sạt lở Cà Mau đang diễn ra rất là phức tạp và đang sạt lở rất là nghiêm trọng.
Những cái khu vực rừng mà trước kia của chúng ta rất là xanh tốt thì hiện nay cũng đã bị sạt lở và bình quân.
Có những khu vực đã hàng năm biển đã tiến vào trong đất liền của chúng ta từ 30, thậm chí có những khu vực đến 50 mét.
Cái vấn đề, cái nguy cơ của cái đồng bằng sông Cửu Long chúng ta như kịch bản là trong vòng đến năm 2100.
Chúng ta dự báo vùng này sẽ mất 35% diện tích, khả năng nếu không hành động tích cực còn mất hơn nữa.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và.
Phát triển Nông thôn, đến thời điểm này, toàn khu vực đồng bằng sông Cửu Long có 406 khu vực bờ sông, bờ biển bị sạt lở, với tổng chiều dài 891 km.
Trong đó sạt lở nguy hiểm nhất là 17 đoạn, tốc độ sạt lở từ 1 đến 20 m trên năm.
Trong đó, sạt lở bờ biển nặng nhất là Cà Mau với 109 km, Tiền Giang 77 km.

Với địa hình thấp so với mực nước biển lại nằm ở hạ lưu sông Mekong, tiếp giáp với biển nên đồng bằng sông Cửu Long phải đối mặt với nhiều thách thức, đặc biệt là tác động của biến đổi khí hậu.
Đồng bằng sông Cửu Long được cho là vùng tạo ra 40% GDP về nông nghiệp của Việt Nam.
Thế nhưng, đồng bằng sông Cửu Long lại được xem là vùng sẽ phải gánh chịu tác động của biến đổi khí hậu nhiều nhất và những tác động này sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến an ninh lương thực.
Vì vậy, để ứng phó, cần cả giải pháp công trình và phi công trình, thay đổi cơ cấu cây trồng và những giải pháp mềm khác.
Nằm trong khu vực 7 thuộc kịch bản nước biển dâng của Việt Nam, nên tỉnh Cà Mau là một trong những tỉnh ở vùng đồng bằng sông Cửu Long chịu ảnh hưởng nặng nề do biến đổi khí hậu.
Đặc biệt là cư dân sinh sống ở vùng ven biển.
Theo kịch bản dự báo trước, trung bình đến năm 2040, nếu mực nước biển dâng 25 cm sẽ có hơn 4.693 km đất đai của tỉnh Cà Mau bị nhấn chìm từ 1,2 m trở lên, chiếm 85,4% tổng diện tích tự nhiên của tỉnh Cà Mau.
Khi ấy không chỉ bị mất đất đai mà đời sống của hàng trăm nghìn hộ dân sinh sống tại đây cũng sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Để giảm thiểu thiệt hại trước nguy cơ nêu trên, ngoài tuyến bờ Tây đã có.
Đê biển, nhất thiết phải xây dựng đê phòng hộ ngăn triều cường, sóng dữ ở ven biển Đông.
Trong khi chờ nguồn vốn hỗ trợ từ trung ương để xây dựng đê biển, vấn đề trước mắt mà Cà Mau đang gặp phải đó là sạt lở nghiêm trọng ở những đoạn sung yếu.
Tại những đoạn đó nên cố thủ bằng cách xây kè ngăn xói lở hay buộc phải thoái lui bằng cách di rời dân.
Tuy nhiên, cả hai phương án đều vấp phải một cái khó chung, đó là kinh phí.
Vốn đầu tư để thực hiện cái nhiệm vụ này là quá lớn, trong khi cái nguồn lực đầu tư của tỉnh Cà Mau thì nó có hạn.
Vì vậy đó là rất cần phải có cái sự hỗ trợ của trung ương từ các cái nguồn phù hợp, đặc biệt là các cái nguồn tài trợ từ các cái nhà tài trợ nước ngoài.
Theo dự báo của các tổ chức quốc tế và các nhà khoa học, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long thời gian tới sẽ tiếp tục phải chịu tác động tiêu cực của hiện tượng biến đổi khí hậu và nước.
Nếu nhiệt độ tăng lên 1 độ sẽ làm giảm khoảng 10% năng suất lúa, giảm 5 đến 20% năng suất của các loại cây họ đậu.
Còn nếu nước biển dâng cao thêm 1 mét thì sẽ có khoảng 70% diện tích lúa ở đồng bằng sông Cửu Long bị nhiễm mặn.
Tức là sẽ mất đi khoảng từ 1,5 đến 2 triệu hecta đất trồng lúa và nhiều địa phương sẽ bị chìm trong nước biển.
Điều này đang đặt ra những thách thức lớn cho Việt Nam trong công tác ứng phó.
Mà bảo vệ nhiều như này thì trong cái điều kiện cái kinh phí của quốc gia cũng ở mức độ có thể chúng ta không thể xử lý được toàn bộ.
Vì vậy trước hết là phải lựa chọn những vị trí mà đang bị sung yếu nhất.
Những vị trí mà có cái bảo vệ khu vực dân cư hoặc là những cái công trình quan trọng thì chúng tôi cũng sẽ đề xuất và báo cáo với Thủ tướng để xem xét cho việc hỗ trợ địa phương.
Để ứng phó với tình trạng biến đổi khí hậu đòi hỏi nguồn lực đầu tư lớn.
Bởi trên thực tế, để xây dựng được một bờ kè chắn sóng, chống xói mòn và xâm nhập mặn thì số tiền có thể lên đến cả triệu đô la.
Tuy nhiên, hiện nay nguồn lực đầu tư cho công tác này còn rất hạn chế, đa phần trông chờ vào nguồn vốn ODA và sự hỗ trợ của cộng đồng quốc tế.
Vì vậy, nhiều chuyên gia cho rằng để ứng phó hiệu quả với những mối đe dọa từ xâm nhập mặn và sạt lở xói mòn bờ sông bờ biển ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thì cần phải dành nguồn lực đầu tư bài bản hệ thống công trình thủy lợi khu vực này.
Bởi nếu đầu tư không đồng bộ thì việc chống xâm nhập mặn và sạt lở sẽ không đạt hiệu quả.
Đây cũng là nội dung được các đại biểu đưa ra tập trung thảo luận tại hội nghị về biến đổi khí hậu vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do chính phủ chủ trì trong 2 ngày 26 và 27 tháng 9, với hy vọng sẽ tìm ra những giải pháp cụ thể.
Để việc ứng phó với biến đổi khí hậu ở đồng bằng sông Cửu Long mang tính tổng thể và hiệu quả.